Chuyên án ma túy lớn tại huyện Vân Hồ và huyện Sông Mã đã được các lực lượng chức năng.
Của công an tỉnh Sơn La phá thành công trong hai chuyên án, bắt giữ 7 đối tượng.
Hồi 16 giờ chiều qua tại bản Co Chàm, xã Lóng Luông, Công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Chủ trì phối hợp với tổ công tác công an tỉnh phá chuyên án ma túy, bắt quả tang.
Hai đối tượng gồm Vàng A Báo và Khà A Cải đều trú tại xã Hang Kia, huyện Mai Châu.
Tỉnh Hòa Bình về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 16 bánh heroin.
Cùng một số tăng vật liên quan. Mở rộng điều tra cùng với tài liệu chứng cứ thu thập được.
Lực lượng công an tiếp tục bắt khẩn cấp hai đối tượng là Khà A Dơ và Khà A Tang.
Cùng trú tại xã Hang Kia, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình, thu giữ thêm 14 bánh heroin.
Trước đó hồi 14 giờ cùng ngày, tại khu vực trung tâm xã Mường Lầm, công an huyện Sông Mã.
Phá thành công chuyên án ma túy lớn, bắt ba đối tượng Sọng Phá Di, Sùng A Só và Lường Văn Sức.
Cùng trú tại xã Bú Bẩu, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, cũng về hành vi mua bán vận chuyển trái phép.
Chất ma túy, thu giữ tại chỗ hơn 42 viên ma túy tổng hợp, ba xe máy, ba điện thoại di động.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan, hiện các vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Vào hồi 22 h ngày 30 tháng 11, tại khu vực biển Gành Dầu, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã tiến hành kiểm tra một tàu cá không có số hiệu.
Chở 2.500 bao thuốc lá nhãn hiệu Hero không có giấy tờ chứng minh hợp pháp.
Chủ tàu là bà Nguyễn Thị Mỹ, sinh năm 1973, thường trú tại khu phố 4, thị trấn Dương Đông, huyện Phú Quốc.
Tỉnh Kiên Giang là người vận chuyển là ông Nguyễn Hồng Đức, sinh năm 1971, thường trú cùng địa chỉ trên.
Theo lời khai ban đầu của bà Nguyễn Thị Mỹ, số thuốc lá trên được mua từ khu vực Hòn Nần.
Campuchia đưa về Việt Nam để tiêu thụ.
Khi đến khu vực Đông Nam Gành Dầu 2 hải lý thì bị tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phát hiện và bắt giữ.
Hiện nay, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đang phối hợp với các cơ quan liên quan để tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồn biên phòng Cốc Bàng, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng đã tiếp nhận 22 công dân Việt Nam đều có hộ khẩu thường trú tại huyện biên giới này.
Vượt biên trái phép sang Trung Quốc làm thuê.
Đây là đợt tiếp nhận lớn nhất từ trước đến nay.
Theo đó, 10 công dân có hộ khẩu thường trú tại xã Lý Bôn và xã Nam Cao xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc bị bắt vào ngày 12 tháng 11 năm 2000.
Do đại đội Công an Biên phòng huyện Nà Bo, khu tự trị dân tộc Cho An, tỉnh Quảng Tây Trung Quốc trao trả tại cột mốc 534 và 535 của hai nước.
Ba công dân của xã Đức Hạnh vượt biên đi làm thuê bị công an Trung Quốc bắt giam vào ngày 23 tháng 4 năm 2000.
Năm công dân trú tại xã Nam Cao vượt biên bị bắt tạm giam 6 tháng.
Bốn công dân trú tại xã Đức Hạnh vượt biên bị công an Trung Quốc bắt tạm giam 6 tháng qua.
Vào chiều qua, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội công bố quyết định thành lập đoàn kiểm tra liên ngành, tổng kiểm tra toàn diện các cơ sở dịch vụ văn hóa như là karaoke, vũ trường, quán bar trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội giao cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố thành lập 30 tổ công tác làm nhiệm vụ kiểm tra tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ văn hóa như karaoke.
Vũ trường, quán bar trên địa bàn 30 quận huyện thị xã.
Các tổ công tác sẽ kiểm tra các tiêu chuẩn, điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy như diện tích, ánh sáng, lối thoát hiểm, chất liệu xây dựng, biển bảng quảng cáo, các trang thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Trong quá trình kiểm tra, nếu phát hiện sai phạm nghiêm trọng thì đề nghị cơ quan có thẩm quyền tạm dừng hoạt động, đồng thời yêu cầu cơ sở kinh doanh tự phá dỡ các phần sai phạm và khắc phục đáp ứng đầy đủ các yêu cầu về an toàn phòng cháy chữa cháy mới cho phép hoạt động trở lại, đồng thời xử lý nghiêm các chủ đầu tư, các cá nhân vi phạm và truy tố theo quy định của pháp luật.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng nhắc nhở các địa phương trên địa bàn thành phố tích cực tuyên truyền, giáo dục người dân nâng cao ý thức phòng chống cháy nổ, tránh xảy ra những tai nạn đáng tiếc.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ Công an, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình về việc rà soát kiểm tra các cơ sở kinh doanh karaoke, vũ trường, nhà hàng, quán bar trên địa bàn tỉnh.
Vừa qua, đoàn kiểm tra liên ngành của Công an tỉnh và Sở Văn hóa Thông tin đã tiến hành tổng rà soát, kiểm tra hoạt động kinh doanh các quán karaoke, vũ trường, quán bar trên địa bàn thành phố Đồng Hới, ghi nhận của nhóm phóng viên ANTV Quảng Bình.
Trong thời gian từ ngày 22 tháng 11 đến ngày 30 tháng 11 năm 2016, đoàn liên ngành đã tiến hành kiểm tra tại 15 cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn thành phố Đồng Hới.
Nội dung kiểm tra được đoàn liên ngành thực hiện đúng theo các văn bản quy định của pháp luật.
Qua kiểm tra, bước đầu đoàn đã kịp thời phát hiện nhiều thiếu sót trong hoạt động kinh doanh tại các quán karaoke, vũ trường, quán bar trên địa bàn thành phố Đồng Hới.
Chủ yếu là vi phạm trên lĩnh vực về phòng cháy chữa cháy, an ninh trật tự và một số điều kiện liên quan khác.
Vừa rồi cũng có cái thiếu một cái lỗi nhỏ, ví dụ như đang thiếu mấy cái đèn chiếu sáng khi mất điện với mấy cái bảng exit này.
Thì sắp tới thì cơ sở xong việc đây thì cơ sở sẽ tiến hành làm lại.
Trước những vi phạm nói trên.
Đoàn liên ngành đã lập các biên bản kiểm tra, biên bản xử lý vi phạm và giao cho chủ các cơ sở cần sớm khắc phục những thiếu sót nói trên.
Trong thời gian tới, nếu cơ sở nào không chấp hành, căn cứ vào tính chất mức độ của vụ việc sẽ xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, nhiều cơ sở kinh doanh karaoke đã chấp hành khá nghiêm túc các thủ tục theo quy định của pháp luật.
Đầu tư trang bị và mua sắm mới hiện đại nhiều phương tiện phòng cháy chữa cháy, đáp ứng tốt các yêu cầu phòng cháy chữa cháy.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự đặt ra hiện nay. Ngay từ đầu tôi xây dựng, tôi đã có ý định làm đủ đảm bảo về phần chữa cháy và trong các cái hệ thống chữa cháy và các cái hệ thống bơm nước lên thì đều là đảm bảo. Và trong các phòng ốc thì tôi cũng làm về cách nhiệt và cách âm và về cái hệ thống chữa cháy.
Cũng là đảm bảo, nên là tôi nghĩ là một thời gian nếu như mình kinh doanh thêm một thời gian nữa thì tôi phải đầu tư thêm về phần chữa cháy. Cũng trong đợt này, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Quảng Bình.
Thành lập nhiều tổ công tác tiến hành tổng kiểm tra, rà soát toàn bộ hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Ở các cơ sở kinh doanh karaoke, vũ trường, quán bar tại địa bàn các huyện, thị xã.
Để có phương án hướng dẫn các cơ sở thực hiện nghiêm túc hơn nhằm chủ động ngăn chặn.
Hạn chế tối đa nguy cơ cháy nổ xảy ra, đảm bảo tốt an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong thời gian tới, chúng tôi cũng tiếp tục triển khai kiểm tra chặt chẽ hơn, phúc tra lại.
Các cái kiến nghị, các cái tồn tại thiếu sót và kiên quyết xử lý các vi phạm này.
Đặc biệt là các vi phạm có tính chất phổ biến thì chúng tôi đã kịp thời kiến nghị.
Và sẽ xử lý theo Nghị định 167 của Chính phủ.
Phổ biến tuyên truyền nhiều hơn nữa về công tác an toàn, đảm bảo an toàn.
Kỹ năng thoát hiểm của người tham gia ở các trung tâm này.
Cũng như nhân viên, tập huấn phòng cháy chữa cháy cho các nhân viên làm việc.
Tại các điểm kinh doanh karaoke, vũ trường, khách sạn.
Để cho người ta làm tốt công tác phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Đợt kiểm tra là dịp để các cơ sở kinh doanh karaoke, vũ trường và quán bar.
Trên địa bàn toàn tỉnh nâng cao hơn nữa ý thức chấp hành nghiêm túc.
Các quy định của pháp luật về an ninh trật tự, phòng cháy chữa cháy.
Và các điều kiện tiêu chuẩn cần thiết khác trong hoạt động kinh doanh karaoke.
Vũ trường và quán bar nhằm góp phần bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản.
Cho cơ sở cũng như cho mọi người.
Chương trình xin được tiếp tục với thông tin khác.
Thưa quý vị và các bạn, lúc 13 giờ ngày hôm qua ngày 1 tháng 12.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 nhận được thông tin về việc tàu cá Huy Phúc.
Mang số hiệu KG 90302 TS gặp nạn tại khu vực biển Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã kịp thời điều động tàu cảnh sát biển 20.
Thuộc hải đội 401 cơ động ra thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn.
Đến 14 h 30 phút, tàu cảnh sát biển 2002 đã ra đến hiện trường và nhanh chóng tiếp cận.
Tàu cá Huy Phúc KG 90302 TS.
Qua nắm bắt tình hình được biết, tàu cá Huy Phúc KG 90302 TS gồm 10 thuyền viên.
Do ông Nguyễn Thanh Hùng sinh năm 1973 làm thuyền trưởng, thường trú tại thị trấn Kiên Lương.
Tỉnh Kiên Giang đang đánh bắt hải sản tại khu vực biển Phú Quốc.
Cách mũi Hà Tiên 20 hải lý thì tàu bị thủng mạn, nước trào vào đầy khoang hầm.
Trong điều kiện sóng biển cấp 5, cấp 6 và có nguy cơ bị chìm.
Nguy cơ đe dọa tính mạng của các thuyền viên trên tàu.
Cán bộ chiến sĩ tàu cảnh sát biển 2002 đã nhanh chóng tổ chức các biện pháp chống chìm tại chỗ.
Và tiến hành lai kéo tàu bị nạn về cảng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Lúc 16 h 15 phút cùng ngày, bảo đảm an toàn.
Tính đến hết ngày hôm qua, tại tỉnh Bình Định, mưa lũ đã làm 3 người chết và 3 người bị thương.
Hàng ngàn ngôi nhà bị ngập sâu, nhiều diện tích lúa đông xuân ngập úng.
với lượng mưa khá chắc tàu bị nạn
Kéo dài từ ngày 31 tháng 11 đến ngày hôm qua.
Mưa lũ đã gây chia cắt nhiều vùng của tỉnh Bình Định.
Theo báo cáo nhanh, đến trưa qua, mưa lũ đã khiến một học sinh bị lũ cuốn mất tích.
Hai người chết, ba người bị thương, hai trường hợp chết ở huyện An Lão và Hoài Nhơn.
Từ đêm 31 tháng 11 đến chiều qua, trên địa bàn tỉnh Bình Định có mưa to đến rất to.
Lượng mưa đo được khoảng 270 mm.
Đây là lượng mưa lớn nhất trên địa bàn tỉnh trong 2 năm trở lại đây.
Mưa lớn đã gây ngập lụt tại một số địa phương.
Trong đó, tuyến giao thông đến huyện An Lão đã bị chia cắt hoàn toàn.
Liên quan tới sự cố ô nhiễm môi trường biển.
Tỉnh Quảng Trị đã hoàn tất công tác chi trả tiền bồi thường thiệt hại đợt 1.
Cho người dân vùng biển bị ảnh hưởng bởi sự cố này.
Trong đợt này, tỉnh Quảng Trị đã cấp hơn 202 tỷ đồng từ nguồn kinh phí trung ương.
Hỗ trợ có mục đích để các huyện Vĩnh Linh, Gio Linh, Triệu Phong và Hải Lăng.
Chi trả tiền bồi thường thiệt hại sau sự cố ô nhiễm môi trường biển.
Cho hai đối tượng thiệt hại trực tiếp là chủ tàu thuyền và lao động trên biển.
Toàn bộ số tiền trên được chi trả cho 1.979 chủ tàu thuyền và 1.579 thuyền viên.
Của 14 xã thị trấn ven biển gồm các xã Vĩnh Thái, Vĩnh Thạch, Vĩnh Giang, Vĩnh Linh.
Gio Hải, Trung Giang, Gio Mai, Gio Việt và thị trấn Cửa Việt, Gio Linh, Triệu An, Triệu Vân.
Triệu Lăng, Triệu Độ, Triệu Phong và Hải An, Hải Khê, Hải Lăng.
Kết thúc đợt 1, việc chi trả bồi thường thiệt hại tại các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Trị được đánh giá là làm đúng quy.
Trình công bằng, minh bạch và bảo đảm an ninh trật tự.
Tại các điểm chi trả, người dân sau khi nhận tiền đền bù đều cho biết là sẽ mua sắm ngư lưới cụ.
Cải hoán tàu thuyền và đầu tư các mô hình trồng trọt, chăn nuôi nhằm vượt qua khó khăn.
Sớm ổn định cuộc sống.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Theo số liệu vừa được Cục Quản lý Đăng ký Kinh doanh, Bộ Kế hoạch và Đầu tư công bố.
Số doanh nghiệp đã quay trở lại sau khi tạm ngừng hoạt động do khó khăn trong sản xuất.
Tăng khá cao trong 11 tháng vừa qua.
Một tín hiệu tích cực trong 11 tháng qua đó là cả nước có 24.560 doanh nghiệp quay trở lại hoạt động.
Tăng 31,7% so với cùng kỳ năm 2017.
Có thể thấy với khung khổ pháp lý mới cùng với các giải pháp của chính phủ trong việc hỗ trợ.
Khuyến khích doanh nghiệp phát triển đã phát huy có hiệu quả.
Giúp doanh nghiệp tìm thấy hướng đi và cơ hội phát triển mới.
Về tình hình doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động, trong 11 tháng đầu năm 2000.
cả nước có mười tám chín trăm mười sáu
901 doanh nghiệp đăng ký tạm ngừng kinh doanh có thời hạn.
Tăng 27,3% so với cùng kỳ năm trước.
Số doanh nghiệp này sau khi kết thúc thời hạn tạm ngừng sẽ quay trở lại tình trạng hoạt động kinh doanh.
Uyên à, với một tín đồ thích mua sắm như Uyên thì cụm từ Black Friday chắc hẳn là quá quen thuộc rồi đúng không?
Vâng, chỉ cần nghe đến cái cụm từ này thôi thì là cái tâm hồn mua sắm trong tôi nó đã trỗi dậy rồi.
Nhưng mà cũng rất là bất cập bởi vì là Black Friday thì phổ biến hơn ở nước ngoài.
Thế nên là nếu mà các tín đồ.
Yêu thích mua sắm như tôi mà muốn mua đồ thì lại phải có hình thức là mua hàng.
Đặt hàng qua các cửa hàng mua bán đồ xách tay hoặc là đặt qua web nước ngoài cơ ạ.
Vậy là Uyên chưa biết đến Online Friday rồi.
Và qua đây thì cũng thông tin đến quý vị và chị Uyên được biết là.
Ngày mua sắm trực tuyến Online Friday là một những hoạt động thường niên.
Của Cục Thương mại điện tử và Công nghệ Thông tin, Bộ Công Thương.
Phối hợp với Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam tổ chức.
Nhằm hướng tới mục tiêu là nâng cao.
Nhận thức và đẩy mạnh hoạt động mua sắm của cộng đồng thông qua kênh bán hàng trực tuyến.
Vâng, hình thức mua bán hàng trực tuyến thì sẽ thuận tiện hơn.
Cho những tín đồ yêu thích mua sắm như là tôi.
Và tôi cũng mới được biết là vào năm nay thì ngày 2 tháng 12.
Tức là cũng chính là ngày hôm nay đấy ạ, thì được chọn là ngày mua sắm trực tuyến.
Và ngay từ tối qua thì các hoạt động trong ngày lễ này.
Thì đã được diễn ra hết sức sôi nổi tại Hà Nội.
Tại buổi lễ khai mạc chuỗi sự kiện ngày mua sắm trực tuyến.
Lãnh đạo các bộ ban ngành và các doanh nghiệp thương mại điện tử.
Đã ấn nút khởi động cho sự kiện Online Friday năm 2000.
Và kích hoạt trang dear.onlinefriday.vn.
Website bao gồm các sản phẩm với mức khuyến mại lớn dành riêng cho chương trình.
Chúng tôi đánh giá rất là cao việc Bộ Công Thương phối hợp với các cơ quan liên quan.
Cũng như với các doanh nghiệp tổ chức ngày mua sắm trực tuyến.
Việc sử dụng internet để mua sắm.
Trả tiền qua mạng thì góp phần giúp cho thương mại điện tử của Việt Nam phát triển.
Góp phần việc giảm sử dụng tiền mặt trong mua sắm.
Và giúp cho việc minh bạch, công khai trong các hoạt động liên quan đến tài chính và ngân hàng.
Một trong những điểm mới của ngày mua sắm trực tuyến năm nay.
Đó là hoạt động Big Off diễn ra tại không gian phố đi bộ tượng đài Lý Thái Tổ.
Từ ngày 1 tháng 12 đến ngày 3 tháng 12 năm 2016.
Khách tham dự sẽ có cơ hội tham gia các hoạt động trải nghiệm công nghệ, mua sắm trực tuyến.
Thông qua các ứng dụng thương mại điện tử.
Anh Om Tolarov, một khách du lịch cảm thấy rất hứng thú với chương trình này.
Và đang tìm hiểu về một ứng dụng thanh toán trực tuyến trên điện thoại phục vụ nhu cầu của bản thân.
Tôi thấy đây là một sự kiện rất tuyệt vời.
Có rất nhiều loại dịch vụ đến từ nhiều công ty khác nhau.
Tôi đang rất ấn tượng với dịch vụ thanh toán trực tuyến trên điện thoại của đơn vị này.
Tôi thấy nó rất nhanh và hiệu quả.
So với năm 2015, quy mô ngày mua sắm trực tuyến Online Friday năm nay.
Về số lượng doanh nghiệp tham gia, chương trình khuyến mại, doanh thu đều được kỳ vọng sẽ lớn hơn rất nhiều.
Cụ thể, chương trình dự kiến thu hút gần 3.000 doanh nghiệp tham gia.
Với khoảng 200.000 sản phẩm khuyến mại đăng ký với tổng doanh số giao dịch khoảng 1.000 tỷ đồng.
Các doanh nghiệp tham gia cũng đã có công tác chuẩn bị kỹ lưỡng.
Để đưa đến tay người tiêu dùng những mặt hàng tốt với giá cạnh tranh.
So for online.
Để chuẩn bị cho ngày Online Friday này, chúng tôi đã cung cấp hàng trăm deal.
Và đây là những deal mà chúng tôi chỉ lựa chọn dành riêng cho chương trình này.
Chúng tôi lựa chọn rất là kỹ lưỡng cả về số lượng, chất lượng sản phẩm.
Cũng như là giá khuyến mại dành cho những điều này.
Đó cũng là một cái cơ hội tốt cho những người tiêu dùng như chúng tôi.
Có được những cái sản phẩm tốt và giá hợp lý.
Ba năm tổ chức, Online Friday đã tạo cơ hội cho người tiêu dùng.
Được sử dụng những sản phẩm có chất lượng với mức giá ưu đãi đặc biệt.
Vì thế mà đã trở thành một sự kiện được nhiều người tiêu dùng đón chờ.
Hưởng ứng Ngày Thế giới phòng chống AIDS, vào tối qua ngày 1 tháng 12.
Nhà hát kịch Việt Nam phối hợp với kế hoạch cứu trợ khẩn cấp của Tổng thống Hoa Kỳ.
Về phòng chống AIDS, chương trình PEPFAR thuộc phái đoàn ngoại giao Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Cho ra mắt vở diễn 3 trong 1 phần 2 với tên gọi Một Nhà.
Một nhà là câu chuyện về ba nhóm người có nguy cơ lây nhiễm HIV cao.
Là ba nhóm dễ bị tổn thương gồm gái mại dâm, tiêm chích ma túy và đồng tính nam.
Mỗi người có một hoàn cảnh riêng nhưng cùng chung số phận.
Số phận của những người nhiễm HIV, số phận của những người bị cộng đồng xa lánh.